Tòa án cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Đỗ Văn Tài, 25 tuổi.
Trú tại xã Hòa Lễ, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Vũ Văn Khánh, trú cùng địa phương.
Theo nội dung của vụ án, vào trưa ngày 25 tháng 8 năm 2021, Tài vào khu vực rừng sản xuất tiểu khu 1.
Thuộc địa phận thôn 12 xã Hòa Lễ, huyện Crong Bông để tìm kiếm cây lan rừng.
Thì phát hiện Khánh và Nguyễn Xuân Nam đang xẻ một cây gỗ đã bị cưa hạ.
Sau đó Tài dùng điện thoại di động quay lại video.
Phát hiện Tài đang quay phim, Khánh đi đến chửi bới và đánh Tài.
Tức giận vì bị đánh, Tài nhặt một con dao dựa ở gần đó đuổi theo chém làm Khánh bị thương.
Khánh sau đó được cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 24.
Vào ngày 3 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt Tài 8 năm tù giam về tội giết người.
Sau đó Tài có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa phúc thẩm, sau khi xem xét các tình tiết diễn biến của vụ án.
hội đồng xét xử đã tuyên phạt đỗ văn tài y án cấp sơ thẩm tám năm tù giam về tội giết người